Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có các hoạt động về nguồn đền ơn đáp nghĩa hướng về cơ sở tại tỉnh Tây Ninh.
Đoàn công tác đã tổ chức lễ dâng hương dâng hoa và thăm khu phục chế nhà ở.
Làm việc của các đồng chí nguyên lãnh đạo tại khu di tích lịch sử Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Tổ chức lễ báo công dân Bác tại Bảo tàng Công an Nhân dân.
Bên cạnh đó, đồng chí Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác cũng trao tặng cho các gia đình có công với cách mạng.
Gia đình chính sách, 14 căn nhà tình nghĩa, mỗi căn 70 triệu đồng và 25 suất quà, mỗi suất trị giá 10 triệu đồng.